Tạo thói quen cho người dân tham gia giao thông bằng xe buýt, không chỉ góp phần giảm tình trạng ùn tắc giao thông mà còn giảm lượng khí thải ra môi trường từ các phương tiện xe, xây dựng hình ảnh thành phố xanh sạch đẹp thân thiện. Thành phố Đà Nẵng đã triển khai hệ thống xe buýt trợ giá chạy nội thành gần 2 năm nay.
Tuy được đầu tư lớn nhưng đến nay, phương tiện giao thông công cộng này vẫn chưa thu hút được người dân và du khách vì vẫn còn nhiều bất cập.
Thành phố Đà Nẵng hiện có 14 tuyến xe buýt đang hoạt động với 195 xe, trong đó các tuyến buýt nội thành đều được đầu tư mới từ gần 2 năm nay.
Theo đánh giá thì các xe này hiện đại, tiện nghi, giá rẻ và dịch vụ tốt.
Nhân viên ở đây thì phục vụ tốt.
Dịch vụ của xe cũng tốt.
Cái xe buýt này là nó quá hiện đại chứ.
Lên xe là thoáng mát mà tờ phụ đồ chi cũng nhiệt tình đón khách trả khách vui vẻ.
Tuy nhiên hiện nay, các tuyến xe buýt trợ giá vẫn chưa thu hút được người dân thành phố.
Theo thống kê, trung bình mỗi lượt xe hiện có khoảng 15 hành khách.
Một trong các lý do là các trạm dừng còn thiếu và chưa hợp lý.
Tôi không có dùng xe buýt.
Vì cái công việc của tôi là di chuyển hàng ngày trên đường nên là tôi di chuyển cái xe máy nó tiện hơn.
Từ trạm này qua trạm kia thì cũng hơi xa.
Thì cũng nên chen thêm vô những thiếu mấy cái trạm thêm nữa.
Người dân họ đỡ đi bộ hơn.
Thành phố Đà Nẵng đang đẩy mạnh tuyên truyền vận động, đồng thời có nhiều chính sách ưu đãi cho người đi xe buýt.
Và tới đây, thành phố sẽ mở thêm 6 tuyến buýt trợ giá nữa để tăng độ bao phủ.
Cái nhược điểm chính của hệ thống là.
Nó chưa có cái độ bao phủ toàn thành phố.
Cho nên để khắc phục cái nhược điểm đó.
Thì là như tôi đã nói là sắp tới sẽ bổ sung thêm 6 tuyến nữa.
Thế thì hệ thống trạm dừng, nhà chờ cũng như là cái lộ trình tuyến nó sẽ mật độ nó sẽ lớn hơn.
Được biết, mỗi năm thành phố Đà Nẵng trợ giá khoảng 13 tỷ đồng cho các tuyến xe buýt trợ giá.
Thưa quý vị, như truyền hình nhân dân đã đưa tin.
Lễ hội Sâm Ngọc Linh lần thứ hai năm 2018 do huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam tổ chức.
Với chủ đề Hương sắc Sâm Ngọc Linh diễn ra từ ngày 1 đến ngày 3 tháng 8 năm 2018.
Lễ hội đã thu hút đông đảo người dân địa phương và du khách ở mọi miền đất nước tham gia.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Nam.
Biệt này có phiên chợ sâm Ngọc Linh với hơn 20 gian hàng trưng bày giới thiệu bày bán củ sâm Ngọc Linh và các sản phẩm được chế biến từ sâm. Ngoài ra tại phiên chợ này còn có nhiều gian hàng trưng bày giới thiệu các sản phẩm đặc trưng của miền núi tỉnh Quảng Nam. Phiên chợ.
Sâm Ngọc Linh là nơi để người dân trồng sâm, doanh nghiệp trồng và sản xuất, chế biến sâm và các sản phẩm từ sâm.
Gặp gỡ, trao đổi với khách hàng nhằm mở rộng thị trường tiêu thụ.
Trước khi lễ hội diễn ra thì mình cũng lên núi Ngọc Linh, mình chuẩn bị sâm để về bán cái hội chợ này. Thì trong quá trình cái hội chợ diễn ra thì mình cũng mong rằng là khách hàng sẽ đến hội chợ này để mua những cửa sản phẩm sâm Ngọc Linh này là thật 100% để đảm bảo cái chất lượng. 작년에 이어서 올해 2회째인 것 같은데.
Lễ hội lần thứ nhất tôi cũng có tham gia và giờ đến lần thứ hai tôi vẫn đến tham gia.
Tôi thấy lễ hội lần thứ hai này rất là hoành tráng, tôi rất bất ngờ.
Theo như sự hiểu biết của tôi thì sâm Ngọc.

Hiện nay, trên thế giới đánh giá rất cao giá trị của sâm Ngọc Linh, nhưng tôi vẫn chưa có dịp dùng thử.
Nhưng năm nay tôi nhất định phải mua để dùng thử xem như thế nào.
Điều mới lạ của lễ hội năm nay là trong phiên chợ sâm Ngọc Linh có cuộc thi sâm nhằm tìm ra được những củ sâm đẹp, từ đó nâng cao hơn nữa giá trị của củ sâm.
Đặc biệt đến với phiên chợ sâm Ngọc Linh, du khách sẽ được mua sâm củ Ngọc Linh và các sản phẩm từ sâm Ngọc Linh thật, bảo đảm chất lượng.
Trong lễ hội thì nó có rất nhiều cái gọi là cái hội.
Đầu tiên phải kể đến là cái phong tục người Xê Đăng trồng sâm trên đỉnh núi Ngọc Linh có cái phong tục là thường thường rước cái cúng và rước cái củ sâm mà người ta gọi là to nhất hàng năm.
Để người ta gọi là tôn thờ cụ Sâm đó.
Cái thứ hai thì trong lễ hội có cái phần thi những củ sâm tốt. Đây là hai cái hoạt động chính của lễ hội sâm.
Là hiện nay Chi cục Quản lý thị trường Quảng Nam đấy là phối hợp với chỗ ban huyện Trà My là tham gia cái tổ thẩm định chất lượng sâm Ngọc Linh từ đầu vào.
Đồng thời là ví dụ như trong quá trình mà kiểm tra từ cái khâu vào, ví dụ bà con trong các chốt đưa về đây.
Thì mình sẽ thẩm định trước.
Và trong đó những cái bộ phận thẩm định đó thì có gồm những là cái người lão làng có kinh nghiệm lâu năm ở trên chỗ sâm Ngọc Linh này.
Đồng thời mình phối hợp với họ để là thẩm định cái chất lượng sâm này.
Lễ hội sâm Ngọc Linh thành công sẽ góp phần tôn vinh, quảng bá, giới thiệu về cây sâm Ngọc Linh và các sản phẩm được chế biến từ cây dược liệu quý hiếm này đến với du khách trong nước và ngoài nước.
Năm năm nay, câu lạc bộ quan họ Đương Xá.
Phường Vạn An, thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh đã trở thành mái nhà chung của đông đảo các liền anh liền chị ở nơi đây.
Lớp lớp các thế hệ đi trước lại tiếp tục truyền lửa cho những người yêu quan họ sau này, giúp quan họ ngày càng được trường tồn và lan tỏa.
Là một trong số những làng quan họ gốc, Đường Xá được biết đến là một trong những điểm truyền dạy quan họ lý tưởng trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh.
Được thành lập từ năm 1992, ban đầu với 18 thành viên.
Nhưng đến nay, với sự tâm huyết, nhiệt tình và cách thức truyền đạt riêng của các liền anh, liền chị mà các câu lạc bộ đã thu hút đông đảo thành viên của ba thế hệ tham gia từ măng non đến trung tuổi và cao tuổi.
Từ khi mà được UNESCO vinh danh là di sản văn hóa phi vật thể thì mình lại càng phải thấy rằng trách nhiệm của mỗi niền anh niền chị cần phải nặng nề hơn.
Đồng thời không những bản thân cho mình.
Và còn đồng thời sưu tầm các làn điệu quan họ còn tiềm ẩn trong dân gian.
Xong đó thì còn truyền dạy cho các thế hệ.
Câu lạc bộ được tổ chức sinh hoạt và duy trì đều đặn 2 ngày mỗi tuần, gồm hai nhóm chính là nhóm quan họ cao tuổi và lớp măng non.
Với lớp học măng non, các em có cô giáo truyền dạy.
Đối với lớp quan họ của người lớn tuổi, các thành viên không chỉ học hát thuần thục các làn điệu.
Mà còn tích cực sưu tầm.
Bài quan họ cổ, sáng tác những bài quan họ mới và giao lưu cùng với các câu lạc bộ quan họ khác.
Tất cả các mọi anh hai chị hai trong câu lạc bộ đều muốn là gìn giữ cái dân ca quan họ này để cho nó được gìn giữ mãi mãi.
Cái thế hệ là che già thì măng mọc, cho nên là chúng tôi là cứ mang hết cái khả năng của chúng tôi ra để truyền dạy cho các cháu.
Con học hát quan họ lâu rồi và con cảm thấy học rất là vui.
Hồi nhỏ con đã được nghe các bà, các ông hát quan họ nên con đã đi học và rất thích.
Và con muốn lớn lên cũng được như các ông các bà.
Câu lạc bộ Quan họ Đương Xá là một trong những câu lạc bộ hoạt động tiêu biểu trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh.
Bởi vậy, thời gian qua, câu lạc bộ được xây dựng nhà chứa theo phong cách cổ.
Đây là một sự quan tâm lớn của địa phương trong việc bảo tồn dân ca quan họ Bắc Ninh.
Và đánh giá cao vai trò của các câu lạc bộ.
Chúng tôi đánh giá là cái việc hoạt động của các câu lạc bộ quan họ là mang lại cái hiệu quả rất là tốt.
Trong việc bảo tồn, giữ gìn, phát huy giá trị của dân ca quan họ Bắc Ninh.
Và trong thời gian sắp tới, chúng tôi cũng sẽ tiếp tục hướng dẫn.
Để làm sao các câu lạc bộ hoạt động tốt hơn nữa.
Tuân thủ đúng những quy định của nhà nước hơn nữa.
Cùng với chủ trương bảo tồn và phát triển dân ca quan họ Bắc Ninh.
Thì việc thành lập, duy trì các câu lạc bộ quan họ sẽ giúp quan họ có được sức sống mạnh mẽ, trường tồn và lan tỏa.
Trong phần tin quốc tế, Liên Hợp Quốc xem xét gỡ bỏ rào cản viện trợ cho Triều Tiên.
Mỹ cảnh báo Trung Quốc về khả năng đáp trả thương mại.
Thưa quý vị, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đang xem xét đến đề xuất của chính quyền Mỹ.
Về việc xóa bỏ những rào cản đối với hoạt động viện trợ nhân đạo cho Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên.
Mở đường cho các tổ chức cứu trợ có thể triển khai hoạt động tại nước này.
Mặc dù các nghị quyết của Liên Hợp Quốc đều chỉ rõ các lệnh trừng phạt không ảnh hưởng đến công tác cứu trợ nhân đạo.
Nhưng các tổ chức thực hiện cứu trợ phản ánh rằng nhiều biện pháp siết chặt hoạt động ngân hàng.
Thương mại đang gây khó khăn về mặt thủ tục và làm chậm công tác viện trợ nhu yếu phẩm cho Triều Tiên.
Trước thực tế này, Mỹ đã nêu đề xuất về cách mà chính phủ và các tổ chức cứu trợ nhân đạo.
Có thể đăng ký đến các hoạt động cứu trợ Triều Tiên, được miễn trừ các biện pháp trừng phạt của Liên Hợp Quốc.
Sau nhiều tuần thảo luận, dự kiến Ủy ban phụ trách các vấn đề trừng phạt của Liên Hợp Quốc.
Có thể sẽ ra quyết định vào tuần tới.
Nga vừa khẳng định Moscow không vi phạm các biện pháp trừng phạt của Liên Hợp Quốc đối với Bình Nhưỡng.
Trong đó hạn chế việc tuyển dụng lao động Triều Tiên và không tiếp nhận thêm bất kỳ lao động mới nào từ quốc gia Đông Nam Á này.
Trong thông báo, đại sứ Nga tại Triều Tiên Alexander Matsegora cho biết bất kỳ giấy phép lao động mới nào.
Được cấp cho lao động Triều Tiên tại Nga đều dành cho những lao động phổ thông đã sinh sống tại Nga.
Và làm việc theo những hợp đồng trước đây.
Theo ông Matsegora, số lao động Triều Tiên ở Nga đã giảm phân nửa.
Và tất cả lao động còn lại sẽ phải rời khỏi Nga trước ngày 29 tháng 11 vào năm 2019.
Tuyên bố trên của Nga đưa ra sau khi tờ Nhật báo Phố Wall của Mỹ đưa tin.
Nga đang cho phép thêm hàng nghìn lao động phổ thông Triều Tiên tới nước này và cấp thêm nhiều giấy phép lao động mới.
Điều này có nguy cơ vi phạm các lệnh trừng phạt của Liên Hợp Quốc.
Thống kê từ Bộ Lao động Nga cho thấy khoảng 35.000 lao động Triều Tiên hiện đang làm việc tại khu vực Viễn Đông.
Chủ yếu là trong lĩnh vực đốn gỗ, nông nghiệp và xây dựng.
Hôm qua, Mỹ đã cảnh báo Trung Quốc về năng lực trả đũa thương mại của nước này.
Sau khi Bắc Kinh thông báo kế hoạch áp thuế lên tới 25% đối với hàng hóa nhập khẩu từ Mỹ trị giá 60 tỷ đô la Mỹ.
Phát biểu trên kênh truyền hình Bloomberg, cố vấn kinh tế cấp cao của Nhà Trắng Larry Kudlow nêu rõ.
Trung Quốc không nên xem nhẹ quyết tâm của Tổng thống Donald Trump trong vấn đề thương mại.
Đồng thời cho biết hai nước đã tiến hành một số trao đổi ở cấp độ cao nhất.
Về vấn đề thương mại trong những ngày gần đây.
Ngoài ra, ông Kudlow cũng cho biết Mỹ và châu Âu đang đạt được tiến triển trong các cuộc đàm phán thương mại.
Và có thể công bố một số thỏa thuận ngay trong tháng tới.
Tuyên bố được đưa ra sau khi Bộ Tài chính Trung Quốc cùng ngày thông báo sẽ áp thuế bổ sung.
Từ 5 đến 25% đối với 5.207 mặt hàng nhập khẩu từ Mỹ trị giá lên tới 60 tỷ đô la Mỹ.
Thời điểm áp dụng các mức thuế này sẽ phụ thuộc vào hành động từ phía Washington.
Các mặt hàng bị áp thuế bổ sung cùng nhiều sản phẩm nông nghiệp và năng lượng.
Hôm qua, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron đã có cuộc gặp không chính thức với Thủ tướng Anh Theresa May.
Đang ở thăm Pháp. Cuộc gặp được đánh giá là nỗ lực của bà May nhằm tìm kiếm sự hỗ trợ.
Đối với kế hoạch Anh rời khỏi Liên minh châu Âu EU hay còn gọi là Brexit.
Cuộc gặp giữa nhà lãnh đạo Anh và Pháp diễn ra tại Brégançon, nơi gọi là Điện Élysée mùa hè.
Bên bờ Địa Trung Hải. Theo một nguồn tin từ Điện Élysée, nội dung cuộc gặp xoay quanh quan điểm của London.
Về các cuộc đàm phán Brexit.
Và mối quan hệ trong tương lai giữa Anh và EU. Tuy nhiên, hai bên không đưa ra thông cáo báo chí chung.
Sau cuộc gặp này. Trước đó, phía Pháp khẳng định cuộc gặp này không phải là nỗ lực đàm phán song song.
Thủ tướng Anh Theresa May chỉ còn vài tháng trước khi một thỏa thuận về việc Anh rời khỏi EU.
Phải được chấp thuận về mặt nguyên tắc tại hội nghị thượng đỉnh châu Âu giữa tháng 10.
Tới. Tổng thống Nga Vladimir Putin mới đây đã ký văn bản luật cho phép miễn thị thực nhập cảnh vào Nga.
Cho đến hết năm 2018.
Đối với người hâm mộ nước ngoài sở hữu thẻ Fan ID được phát hành trong thời gian diễn ra.
Giải vô địch bóng đá thế giới World Cup 2018 vừa qua tại Nga.
Văn bản luật đã ký được đăng tải trên trang web thông tin pháp lý của chính phủ Nga trong ngày 3 tháng 8.
Trước đó, Duma Quốc gia, tức Hạ viện Nga, và Hội đồng Liên bang, tức Thượng viện Nga, đã thông qua dự luật này vào ngày 26 và 28 tháng.
Phát biểu tại lễ trao giải sau trận chung kết World Cup 2018 cho hai đội tuyển Pháp.
Và Croatia vào ngày 15 tháng 7, Tổng thống Nga Putin đã đưa ra sáng kiến cho phép những người hâm mộ đã.
Có thẻ Fan ID sẽ được vào Nga nhiều lần trong vòng 6 tháng nữa mà không cần visa. Theo số liệu chính.
Thức của Nga. 1,5 triệu thẻ Fan ID đã được phát hành, bao gồm khoảng 630.000 thẻ dành cho người.
Hâm mộ bóng đá nước ngoài. Tại Nhật Bản, Bệnh viện Đại học Kagoshima của nước này thông báo đã có.
Tám bệnh nhân tử vong do nhiễm vi khuẩn kháng thuốc nguy hiểm MDR Acinetobacter.
Trong khi bệnh viện này vẫn đang điều trị 7 ca nhiễm bệnh tương tự khác.
Theo thông báo, từ tháng 4 năm 2017 đến tháng 4 năm 2018, bệnh viện đã tiếp nhận tổng cộng 15 ca bệnh.
Trong đó có 5 ca được xác định nhiễm MDR Acinetobacter. Qua các bước xác minh ban đầu.
Phòng chăm sóc đặc biệt có thể là nguồn lây vi khuẩn này bởi có tới 14 trong số 15 người nhiễm.
Bệnh từng có thời gian điều trị tại ICU và đây cũng là nơi phát hiện ra vi khuẩn này. Bệnh viện.
Đã phát hiện vi khuẩn MDR trên 3 trong tổng số 16 đệm nằm của bệnh nhân ở ICU sau 2 ca tử vong là.
Những bệnh nhân nhập viện hồi tháng 4. Sau sự việc trên, Bệnh viện Đại học Kagoshima đã xin lỗi gia.
Đình của các nạn nhân và tiến hành vệ sinh khử trùng, nâng cấp phòng chăm sóc đặc biệt để tránh.
Tái diễn sự việc tương tự, Bộ trưởng Y tế Nhật Bản Katsunobu Kato cho biết cơ quan chức năng nước.
Này sẽ xem xét thanh tra bệnh viện theo quy định của pháp luật.
Những thông tin quốc tế vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự trưa của.
Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.